Hội Nhà báo thành phố Cần Thơ phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tổ chức kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đồng thời tổng kết và trao giải báo chí Phan Ngọc Hiển, thành phố Cần Thơ lần thứ 13 năm 2018-2019.
Cuộc thi lần này có 188 tác phẩm dự thi, tăng 41 tác phẩm so với năm trước.
Ban tổ chức đã chấm và chọn 39 tác phẩm có chất lượng cao nhất để trao giải.
Bao gồm 10 tác phẩm báo in, 10 tác phẩm truyền hình, 10 tác phẩm phát thanh và 9 tác phẩm ảnh báo chí.
Theo ban tổ chức, các tác phẩm dự thi lần này phản ánh được nét riêng của mỗi địa phương.
Vào những vấn đề thời sự có sức lan tỏa cả vùng.
Dịp này, Hội Nhà báo thành phố Cần Thơ cũng phát động cuộc thi báo chí lần thứ 14 năm 2019-2020.
Với chủ đề Đẩy mạnh cải cách hành chính, tập trung đầu tư phát triển nâng cao đời sống nhân dân.